Các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Trong khi tình hình dịch Covid-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành, thì điều đáng lo là tình trạng mở chui từ các quán karaoke gây ảnh hưởng đến cộng đồng. Theo đó, mới đây, tỉnh Hà Tĩnh đã ghi nhận trường hợp người mắc Covid-19 là nhân viên tại quán karaoke, dẫn đến truy vết gần
Cụ thể, trước đó, vào chiều 10 tháng 11, ngành y tế phát hiện hai anh em ở xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân dương tính COVID-19.
Trong hai F này có người từng đến hát karaoke An Hồng nhưng lại không khai báo đầy đủ.
Ngày 11 tháng 11, một F1 của hai ca mắc đến Bệnh viện Đa khoa tp Vinh làm xét nghiệm cho kết quả dương tính và khai báo dịch tễ.
Chiều 12 tháng 11, ông Lê Viết Hùng, giám đốc Trung tâm Y tế huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh cho biết.
Cơ quan chức năng huyện này cũng đang khẩn cấp truy vết những người liên quan đến quán karaoke trên địa bàn để khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm.
Theo ông Hùng, đến nay đã phát hiện 7 nhân viên phục vụ của quán karaoke An Hồng thuộc thị trấn Xuân An, Hà Tĩnh, dương tính với COVID-19.
Trong đó có một trường hợp đang chờ kết quả khẳng định.
Trong 7 nhân viên này được phía Hà Tĩnh phát hiện, hai trường hợp còn lại ghi nhận tại thành phố Vinh.
Ngoài ra đến nay đã ghi nhận 4 người đàn ông là khách đến hát tại quán karaoke này bị dương tính với covid mười chín.
Trong đó ba người đã được công bố.
Như vậy, chỉ trong vòng một ngày sau khi một nam bệnh nhân khai đã tới quán karaoke An Hồng hát, đến nay đã có ít nhất 11 ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Ngay sau khi có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Nghi Xuân đã chỉ đạo thị trấn Xuân An tiến hành phong tỏa quán karaoke An Hồng và một số địa điểm các ca bệnh này tiếp xúc.
Trong ngày 12 tháng 11, lực lượng chức năng ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh cùng thông báo khẩn.
Tìm người từng đến quán karaoke An Hồng.
Theo lãnh đạo trung tâm y tế huyện Nghi Xuân, trích xuất camera tại quán karaoke cho thấy, từ ngày 3 đến ngày 11 tháng 11, có 110 đoàn khách đến quán hát với khoảng 600 lượt người.
Bước đầu, lực lượng chức năng truy vết được khoảng hơn 400 F1 của 4 nữ nhân viên quán, đồng thời tiến hành test nhanh cho các nhóm đối tượng nguy cơ ở quán ăn, quầy tạp hóa, nhà hàng, quán karaoke, đền chùa, quán cà phê ở thị trấn Xuân An.
Ông Nguyễn Lương Tâm, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Tĩnh cùng lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Nghi Xuân để triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan đến vụ việc, ông Phan Văn Lĩnh, Bí thư Đảng ủy, kiêm Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Xuân An cho biết, qua số liệu đăng ký thì quán karaoke này có 8 nhân viên phục vụ, chủ yếu quê ở miền Tây Nghệ An.
Ông Nguyễn Văn Long, Giám đốc Trung tâm Y tế tp Vinh, Nghệ An cho biết, đến nay đã phát hiện 2 ca bệnh tạm trú tại khối Yên Sơn, phường Hà Huy Tập, là nhân viên của quán karaoke này.
Cả hai cô gái đều có lịch trình tiếp xúc phức tạp. Hiện nay cơ quan chức năng vẫn đang khẩn trương truy vết các F1 của những bệnh nhân để cách ly, lấy mẫu xét nghiệm kịp thời.
Cơ quan chức năng Hà Tĩnh, Nghệ An đề nghị người dân đã từng đến quán karaoke An Hồng từ ngày 3 tháng 11 đến 11 tháng 11.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế.
cơ quan chức năng hà tĩnh nghệ an đề nghị người dân đã từng đến quán karaoke an hồng từ ngày ba tháng mười một đến mười một tháng mười một

Cơ quan chức năng huyện Ba Vì, Hà Nội thông báo tìm người đến quán karaoke Chui thuộc địa bàn xã Đồng Thái và xã Vạn Thắng do liên quan đến ca mắc COVID-19. Cụ thể, ông Phùng Trần Ngọ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đồng Thái, huyện Ba Vì, Hà Nội cho biết, chính quyền vừa phát đi thông báo tìm người đến ba quán karaoke Diamond, Royal và Ngọc Lan trên địa bàn từ ngày 6 tháng 11 đến ngày 9 tháng 11. Theo ông Ngọ,
cần liên hệ ngay với trạm y tế

cơ quan chức năng hà tĩnh nghệ an đề nghị người dân đã từng đến quán karaoke an hồng từ ngày ba tháng mười một đến mười một tháng mười một

cơ quan chức năng hà tĩnh nghệ an đề nghị người dân đã từng đến quán karaoke an hồng từ ngày ba tháng mười một đến mười một tháng mười một
cần liên hệ ngay với trạm y tế
cơ quan chức năng hà tĩnh nghệ an đề nghị người dân đã từng đến quán karaoke an hồng từ ngày ba tháng mười một đến mười một tháng mười một
cần liên hệ ngay với trạm y tế